Thực hiện xong các gói thầu, bà Hoàng Thị Thúy Nga, Chủ tịch Hội đồng sáng lập NSG Group đã chi tổng cộng hơn 30 tỷ đồng cho 3 cán bộ thuộc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Ninh.
Trong đó, cựu giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Quảng Ninh Vũ Liên Oanh đã 4 lần nhận tiền từ Hoàng Thị Thúy Nga tổng cộng 14 tỷ đồng.
Căn cứ diễn biến phiên tòa, lời khai các bị cáo và hồ sơ vụ án, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị tuyên phạt Hoàng Thị Thúy Nga mức án 20 đến 30 năm tù.
Liên Oanh 15 đến 17 năm tù.
Tung tin có khả năng giải quyết các thủ tục về đất đai, sau đó nhận làm hồ sơ xin tách thửa và cấp bìa đất để chiếm đoạt hàng tỷ đồng của nhiều bị hại.
Lê Thanh Hưng, sinh năm 1991, chú huyện Diễn Châu, đã bị công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An bắt giữ, khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đáng nói, để bị hại tin tưởng, sau khi nhận tiền từ các bị hại, Hưng đặt làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Quyền sở hữu nhà ở và tài sản.
Khác gắn liền với đất trên mạng xã hội, sau đó đưa cho nạn nhân.
Với thủ đoạn như trên, bước đầu công an huyện Nghi Lộc xác định trong thời gian từ cuối tháng 10 năm 2022 đến tháng 6 năm 2023.
Lê Thanh Hưng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 6 bị hại với tổng số tiền hơn 2,7 tỷ đồng.
Một tài xế vi phạm nồng độ cồn, không có giấy phép lái xe và có mang theo súng tự chế trên xe đã bị phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Đắk Nông lập biên bản xử lý.
Ngày 1 tháng 10, tổ công tác phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh làm nhiệm vụ tại địa bàn xã Thuận An, huyện Đắc Minh.
Thì phát hiện tài xế xe tải quê ở tỉnh Đắk Lắk vi phạm nồng độ cồn, không có giấy phép lái xe.
Kiểm tra phương tiện, phát hiện trên xe có súng tự chế.
Bước đầu lái xe và phụ xe khai nhận mua súng trên từ người quen với giá là 8 triệu đồng.
Tổ công tác lập biên bản đối với tài xế vi phạm nồng độ cồn, tạm giữ phương tiện theo quy định.
Và bàn giao người cùng tang vật có liên quan cho công an huyện Đắc Minh tiếp tục xử lý theo thẩm quyền.
Phát hiện chiếc ba lô có laptop và 4.700 đô la Mỹ tại một gốc cây ở khu vực cổng chào thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Hai nữ nhân viên môi trường đã đưa đến cơ quan công an trả lại cho người đánh rơi.
ngày mười hai mười công an phường một tp đà lạt tỉnh lâm đồng đã đưa đến cơ quan công an trả lại cho người đánh rơi
Thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, bàn giao tài sản mà anh Võ Thanh Vương quê ở tỉnh Quảng Ngãi đánh rơi khi đến thành phố này.
Trước đó vào tối ngày 11 tháng 10, hai nhân viên công ty cổ phần dịch vụ đô thị Đà Lạt là chị Vũ Thị Thu và chị Khiếu Nữ Thị Thanh Trúc.
Quét dọn tại khu vực cổng trào đường Nguyễn Văn Cừ thì nhìn thấy một chiếc ba lô màu đen ở gốc cây ven đường.
Hai chị đã kiểm tra, phát hiện bên trong có nhiều đô la Mỹ cùng với laptop và một số giấy tờ.
Hai nữ nhân viên này đã giao nộp ba lô cùng toàn bộ tài sản bên trong cho công an phường 1. Phần cuối là những thông tin.
Tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thế Thái, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại tổ 1, phố Hồ, thị trấn Hồ, thị xã Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh về tội trộm cắp tài sản. Đối tượng này có sẹo chấm cách 2 cm trên trước mép trái. Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của Công an huyện Đông Anh, Hà Nội là đối tượng Nguyễn Đình Trường, sinh năm 2005, hộ khẩu thường trú tại thôn Xuân Dương, xã Kim Lũ, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội. Và đối tượng Lăng Đình Hoàng, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại khu 9, xã Chí Tiên, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ, bị
Hành động bao che chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.